Khu vực Hà Nội đêm và sáng nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, trưa chiều trời nắng, gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ là từ 24 đến 34 độ.